Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, nhiều địa phương đã tạm ngừng đón khách du lịch đến các địa điểm tham quan nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chiều ngày 14 tháng 3.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có văn bản chỉ đạo tạm dừng đón khách tham quan du lịch tại các khu điểm du lịch trên địa bàn từ giờ sáng ngày 17 tháng 3.
Khách nước ngoài đến với Quảng Bình phần lớn đến từ các nước châu Âu.
Tuy nhiên, châu Âu đang là nơi dịch COVID-19 bùng phát mạnh với mức độ lây lan cao.
Các đơn vị đã đề xuất tạm dừng đón khách ở các địa điểm như hang Sơn Đoòng, hang Én, hang Va hay hệ thống hang động Tú Làn.
Những địa điểm này sẽ được mở cửa trở lại sau khi tình hình dịch bệnh ổn định hơn.
Tương tự, chiều ngày 14 tháng 3, tỉnh Thừa Thiên Huế đã có công văn yêu cầu tạm thời không đón khách vào tham quan tại các di tích, bảo tàng.
danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh từ 17 h ngày 14 tháng 3 cho đến khi có thông báo mới.
Cũng với các thông báo tương tự, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp, Tiền Giang và Bến Tre cũng ban hành văn bản yêu cầu các khu du lịch.
Cơ sở kinh doanh du lịch tạm ngừng đón tiếp du khách là người nước ngoài.
Nhằm ngăn chặn sự bùng phát và lây lan dịch bệnh COVID-19 trên diện rộng, bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.